Việc tiêm loại vaccine 5 trong 1 mới trong chương trình tiêm chủng mở rộng bắt đầu được triển khai.
Tại các tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Nam Định và Bến Tre.
Đây là 4 trong 6 tỉnh được chọn để triển khai tiêm loại vaccine trên quy mô nhỏ.
Trước khi sử dụng trên toàn quốc.
Ngày 25 tháng 5, riêng tại tỉnh Hà Nam, 116 điểm tiêm chủng tại các trạm y tế.
đã đồng loạt triển khai việc tiêm vaccine 5 trong 1 mới phòng ho gà, bạch hầu, uốn ván.
Viêm gan B và HIV.
Đây là loại vaccine được sản xuất với thành phần, lịch tiêm chủng.
và hiệu quả phòng bệnh tương đương với vaccine combi năm.
đã được cấp giấy phép lưu hành tại Việt Nam từ tháng 9 năm 2018.
Hiện nay, dự án tiêm chủng mở rộng quốc gia đã có sẵn cả hai loại vaccine.
Bảo đảm nhu cầu trong việc tiêm chủng thường xuyên cho trẻ dưới 1 tuổi.
Cũng như tiêm bù cho các trẻ chưa được tiêm vaccine trong năm 2018.